Để siết chặt và thực hiện quyết liệt hơn các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tỉnh Tiền Giang cũng đã thực hiện cách ly toàn xã hội theo chỉ thị 16 trong thời gian 15 ngày.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay 12 tháng 7 trên địa bàn 10 huyện, thị xã, thành phố.
Trừ huyện Tân Phú Đông tiếp tục thực hiện theo chỉ thị số 15.
Chủ tịch ubnd tỉnh yêu cầu người dân ở địa bàn 10 huyện, thị xã, thành phố.
Trừ huyện Tân Phú Đông thực hiện cách ly toàn xã hội trong vòng 15 ngày.
Kể từ 0 giờ ngày hôm nay, theo tinh thần chỉ thị 16.
Theo nguyên tắc, gia đình cách ly với gia đình, tổ dân phố, tổ nhân dân tự quản cách ly với tổ dân phố.
Tổ nhân dân tự quản, khu phố, ấp cách ly với khu phố, ấp, xã phường thị trấn cách ly với xã phường thị trấn.
Huyện, thị xã, thành phố cách ly với huyện, thị xã, thành phố.
Nhằm đảm bảo an toàn, hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Mọi người dân được yêu cầu ở nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết.
Như tạm dừng các dịch vụ ăn uống mang về trong vòng 15 ngày kể từ 0 giờ ngày hôm nay.